Thực hiện kế hoạch kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất và lễ hội xuân 2000.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành, tổ chức kiểm tra xử lý vi phạm các cơ sở trên địa bàn huyện.
Qua kiểm tra đã phát hiện cơ sở sản xuất giò me ở xã Nam Nghĩa sử dụng chất phụ gia quá mức và một nhà hàng chuyên thịt me khác sử dụng lòng đã ôi thiu.
Trong 3 ngày đầu ra quân kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành huyện Nam Đàn đã trực tiếp đến kiểm tra 5 cơ sở sản xuất giò chả.
Nhà hàng kinh doanh ăn uống và bán thịt trên địa bàn hai xã Nam Nghĩa và Nam Giang.
Qua kiểm tra, đoàn đã phát hiện có hai cơ sở chưa chấp hành nghiêm quy tắc vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó cơ sở sản xuất giò me đã sử dụng chất phụ da quá mức cho phép và một nhà hàng kinh doanh ăn uống sử dụng thực phẩm không đảm bảo vệ sinh.
Đoàn kiểm tra đã tịch thu số thực phẩm trên và xử phạt hai cơ sở.
Trên 15 triệu đồng.